Tại Hải Dương, do ảnh hưởng của cơn bão số 3, nhiều điểm sung yếu tại một số tuyến đê của tỉnh đã bị sạt lở.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh đã chỉ đạo các cấp chính quyền.
Cũng như các công ty khai thác công trình thủy lợi áp dụng nhiều biện pháp để kịp thời xử lý sự cố.
Bảo đảm an toàn cho các tuyến đê trước.
Ảnh hưởng của cơn bão số 3 đã làm nhiều điểm sung yếu trên các tuyến đê xuất hiện tình trạng sạt lở.
Tại các huyện thị Chí Linh, Kinh Môn, Tứ Kỳ.
Nghiêm trọng hơn tại huyện Tứ Kỳ, tuyến đê tả sông Luộc K47 cộng 659 trừ K47 cộng 729 cũng bị sạt lở.
Chiều rộng cách chân đê trước đây là 18 m, hiện nay chỉ cách chân đê 2 đến 3 m.
Trong thời gian mưa bão vừa rồi thì quá trình nó sạt lở là quá nhanh.
Tốc độ tiến độ trước đây là nó vẫn còn một cái bờ tre chắn sóng này.
Một bãi đất để nhân dân trồng tre và khai thác trồng để trồng cây sản xuất màu đấy.
Nhưng hiện nay là đã nở đến cơi đê rồi.
Ngay sau sự cố, công ty trách nhiệm hữu hạn khai thác thủy lợi Bắc Hưng Hải.
Đã tổ chức người theo dõi, đồng thời chuẩn bị vật tư để kịp thời xử lý sự cố.
Bão này thì từ ngày 18 thì đến ngày 2.
Hai thì chúng tôi đã lệnh và.
Cấm toàn bộ thuyền bè qua lại âu thuyền.
Và triển khai là cắm các nêu để cảnh báo cái vị trí là nguy hiểm.
Đồng thời là kết hợp với cả tuần tra canh gác, bảo vệ là theo dõi sự cố 24/24.
Nhiều huyện khác như Nam Sách, Kim Thành cũng xuất hiện các điểm sạt lở từ đầu mùa bão tới nay.
Hải Dương có 18 tuyến đê dài 368 km, 59 tuyến kè, 269 cống dưới đê.
Để bảo đảm an toàn trước, trong và sau mùa mưa bão, các cấp chính quyền và cơ quan chức năng trong tỉnh.
Cần chuẩn bị các phương án, các trang thiết bị vật tư nhân lực tại những điểm sung yếu.
Để có thể kịp thời xử lý những sự cố sạt lở đê trong mùa mưa bão.